Nếu như số liệu tối qua khiến rất nhiều người giật mình khi có tới hơn 16.000 ca nhiễm.
Thì có lẽ người dân thủ đô mới thực sự cảm thấy lo lắng khi mà Hà Nội vẫn đang đứng đầu cả nước về số ca F0.
Trước tình trạng nhiều địa phương cảnh báo quá tải, thảo luận tại kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Đại biểu Quốc hội đã đề xuất cần khẩn cấp hỗ trợ ngành y tế, sẵn sàng lực lượng để chung sống lâu dài với dịch trong trạng thái bình thường mới.
Nêu ý kiến, đại biểu Quốc hội Nguyễn Thiện Nhân, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản đồng tình với quy mô các gói hỗ trợ mà chính phủ đưa ra.
Vì nó tương thích với kinh nghiệm quốc tế và nhu cầu sống hiện nay.
Về ngành y tế, đại biểu cho rằng cần khẩn cấp hỗ trợ để nâng cao trang thiết bị cơ sở vật chất ngành y tế.
Và củng cố lực lượng của ngành y tế nhằm đáp ứng yêu cầu đổi mới.
Đại biểu Nguyễn Thiện Nhân nêu rõ, vừa qua, ngành y tế đã làm việc hết sức mình và cũng đã xảy ra tình trạng quá tải.
Song không thể để kéo dài.
Ông dẫn chứng, trong 16 tháng từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
Bình quân cả nước chỉ có 188 người nhiễm mới mỗi tháng và 2,3 người chết một tháng.
Nhưng trong hơn 8 tháng vừa qua, từ tháng 5.
Năm 2021 đến nay, bình quân mỗi tháng có 223.000 người nhiễm mới và hơn 4.000 người chết.
Số người nhiễm mới hàng tháng vừa qua so với giai đoạn trước gấp 1.180 lần và số người chết gấp 1.780 lần.
Năng lực ngành y tế qua 8 tháng vừa qua đã tăng lên được bao nhiêu lần?
Theo tôi là không tăng được 10 lần và cũng chưa biết là tăng được mức nào.
Nhưng rõ ràng là việc quá tải gấp hàng nghìn lần so với trước không thể kéo dài.
Đại biểu Nguyễn Thiện Nhân nêu rõ.
Trước tình trạng này, đại biểu Quốc hội đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã kiến nghị một số giải pháp hỗ trợ với ngành y tế, cụ thể cần phải giải quyết căn bản các nhiệm vụ mua sắm trang thiết bị đặc thù cho ngành y tế hiện nay.
Trong 2 năm qua, rất ít các bệnh viện chủ động đấu thầu mua sắm trang thiết bị phục vụ phòng chống covid mười chín.
Bộ Y tế nên tổ chức tiếp nhận yêu cầu đấu thầu tập trung những trang thiết bị đặc thù của ngành y tế cho phòng chống dịch.
Cần triển khai nhanh đề án tổ chức lực lượng y tế cơ sở, các đơn vị điều trị vùng và đổi mới chính sách, chế độ với cán bộ ngành y tế, giữ vững và tiếp tục thu hút nhân tài, đại biểu đề nghị.
Đồng thời đẩy mạnh nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước, quan tâm kiểm tra, điều trị thí điểm và đánh giá những cây thuốc cổ truyền như là xuyên tâm liên, thanh hao hoa vàng, bởi đây là những loại thuốc có triển vọng tốt và chi phí rẻ.
Đại biểu Nguyễn Thiện Nhân nêu quan điểm.
Đối với ngành y tế, ở trạng thái bình thường mới.
Cần sẵn sàng lực lượng để chung sống lâu dài với dịch.
Gần đây tại Việt Nam phát hiện 6 ca mắc Omicron ở thành phố Hồ Chí Minh.
Điều này cho thấy rằng tốc độ lây lan của chủng Omicron gấp 7 lần so với chủng Delta.
Đối với những người chưa tiêm đủ liều vaccine và gấp 3 lần với những người đã tiêm đủ liều.
Việc biến thể Omicron lan rộng dẫn đến các hệ thống y tế Việt Nam quá tải.
Mới đây, trong buổi phát biểu của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long tại hội nghị trực tuyến triển khai kết luận của Trung ương.
và nghị quyết của Quốc hội khóa mười năm.
Về việc kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022 của chính phủ diễn ra chiều qua.
Trong đại dịch Covid-19 chưa thể kiểm soát được hoàn toàn trong năm 2021.
Có thể xuất hiện các biến chủng mới nguy hiểm hơn, làm cho dịch diễn biến phức tạp hơn và khó lường hơn.
Theo đó, số ca mắc có thể tăng nhanh ngay cả khi tiêm vaccine và nếu không tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Với sự xâm nhập của biến chủng Omicron và có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới khác.
Tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực.
Lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Ngành y tế tiếp tục là lực lượng nòng cốt với các lực lượng tuyến đầu khác.
Đã, đang và sẽ quyết tâm trong cuộc chiến chống dịch Covid-19 với mục tiêu trên hết.
Trước hết là bảo vệ sức khỏe tính mạng của nhân dân.
Ông Long lưu ý rằng, mặc dù có những nghiên cứu gần đây cho thấy rằng.
Mức độ tăng nặng của người nhiễm biến chủng Omicron có thể nhẹ hơn đối với biến chủng Delta.
Tuy nhiên, với tốc độ lây lan rất nhanh, Omicron tăng gấp 7 lần so với biến chủng Delta.
Với những người chưa tiêm đủ liều vaccine, gấp 3 lần so với những người đã tiêm đủ liều vaccine.
Như vậy, nếu chúng ta để Omicron lây lan rộng đối với đất nước.
Chúng ta sẽ dẫn đến tình trạng quá tải đối với hệ thống y tế.
Và vì thế con số tử vong sẽ tiếp tục tăng lên.
Ngành y tế sẽ tập trung hoàn thiện thể chế, xây dựng và trình các dự án luật khám bệnh.
Chữa bệnh sửa đổi, Luật Dược sửa đổi và tiếp tục ra soát hoàn thiện các văn bản pháp luật.
Để tháo gỡ các khó khăn vướng mắt, nâng cao hiệu lực, hiệu quả trong quản lý.
Chỉ đạo và triển khai hoạt động.
Ngành sẽ đẩy mạnh công tác phòng chống tiêu cực tham nhũng, lợi ích nhóm trong công tác y tế.
Đồng thời sẽ đẩy mạnh nâng cao chất lượng nguồn nhân lực y tế.
Từng bước đảm bảo đủ số lượng, nâng cao chất lượng cho đội ngũ nhân viên y tế các tuyến.
Có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp, triển khai kết luận của Bộ Chính trị.
Tăng phụ cấp của nhân viên y tế dự phòng và y tế cơ sở lên 100.
Sắp xếp bộ máy y tế, nhất là y tế cơ sở một cách phù hợp.
Theo quy mô dân số, không theo địa giới hành chính.
Công điện mới đây của Phó Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đáng chú ý, công điện nêu rõ, đại dịch Covid-19 trên thế giới tiếp tục có diễn biến rất khó lường.
Trước biến chủng Omicron và phải tăng cường kiểm soát ứng phó với biến thể này.
Mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã ký.
Công điện số 1745 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kiểm soát biến chủng mới Omicron của SARS-CoV-2.
Trong nước dù chưa phát hiện có ca nhiễm biến thể Omicron.
Nhưng số người nhiễm bệnh và số bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong vẫn có xu hướng gia tăng.
Và hệ thống y tế ở một số địa phương đã quá tải, phải chi viện từ trung ương và các địa phương khác.
Trước tình hình đó và khả năng biến thể Omicron sẽ xuất hiện ở nước ta là rất cao.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế.
Bám sát tình hình diễn biến dịch bệnh trên thế giới, kịp thời có chỉ đạo hướng dẫn.
Và báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các biện pháp cần thiết, phù hợp, không để bị động bất ngờ.
Không để quá tải hệ thống y tế trên diện rộng, khẩn trương hướng dẫn về đánh giá cấp độ dịch.
Và các biện pháp phòng chống dịch cần thiết cho phù hợp với tình hình diễn biến dịch.
Thời tiết mùa đông và nguy cơ biến chủng Omicron, tăng cường chỉ đạo công tác giám sát dịch tễ.
Nhằm phát hiện sớm các biến thể mới.
Tất cả các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương tăng cường chỉ đạo.
Có biện pháp phòng chống dịch. Đặc biệt, công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch.
Trong thời gian Bộ Y tế chưa có hướng dẫn mới về đánh giá cấp độ dịch, căn cứ tình hình cụ thể.
Trong từng lĩnh vực, từng địa phương có thể thống nhất với Bộ Y tế để nâng cao cấp độ dịch.
So với cấp độ được xác định theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Khẩn trương chỉ đạo tổ chức thực hiện tiêm chủng an toàn, nhanh nhất có thể theo đúng hướng dẫn.
Của Bộ Y tế, không để sót ai thuộc diện chỉ định mà không được tiêm chủng đầy đủ, kể cả mũi tăng cường.
Đặc biệt là những người thuộc nhóm có nguy cơ cao. Bộ Y tế đảm bảo phân bố đủ vaccine cho các địa phương.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng thừa, thiếu cục bộ vaccine. Bộ Y tế bảo đảm.
Thuốc kháng virus túi C cho các địa phương tổ chức cấp phát thuốc cho tất cả những người bị nhiễm virus có nhu cầu được uống sớm nhất, tuyệt đối không để tình trạng thiếu thuốc. Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực.
Thuộc Trung ương chỉ đạo, hướng dẫn tập huấn tăng cường tổ chức điều trị tại nhà, tại cơ sở, tránh tình trạng.
Dồn lên bệnh viện tuyến trên, gây quá tải, ra soát, chủ động tăng cường năng lực hệ thống y tế.
Ở tất cả các tuyến, có kế hoạch rõ ràng với các kịch bản cụ thể, không để bị động.
Tuyệt đối không để tình trạng người dân xét nghiệm có kết quả dương tính mà không tiếp cận được dịch vụ y tế.
Không được cấp phát thuốc, không được quản lý theo dõi sức khỏe.
Mới đây, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa ký văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh thành trực thuộc Trung ương.
Bệnh viện, viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế, bệnh viện trực thuộc các trường đại học, y tế bộ, ngành.
Về việc giảm nguy cơ tử vong người bệnh COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Theo Bộ Y tế, hiện nay tình hình dịch COVID-19 vẫn đang có chiều hướng diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Thêm vào đó, đã có nhiều nước ghi nhận biến chủng mới Omicron.
Hiện Việt Nam chưa ghi nhận biến chủng này, tuy nhiên nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta rất lớn.
Cùng với các biến chủng đang lưu hành sẽ làm gia tăng nguy cơ mắc COVID-19 ở người thuộc nhóm nguy cơ.
Nhóm người trên 50 tuổi, có bệnh nền, chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chủng đầy đủ.
Vì vậy, việc quản lý, bảo vệ, phát hiện sớm người thuộc nhóm nguy cơ mắc covid mười chín.
Để kịp thời theo dõi sức khỏe, điều trị sớm nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ tử vong rất cấp thiết.
Để tiếp tục tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 vừa an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch, vừa phục hồi phát triển kinh tế.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương thực hiện đầy đủ, phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2.
Và định hướng xử trí, cách ly, điều trị theo quyết định ngày 1 tháng 12 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đối với các cơ sở thu dung điều trị, phân loại nguy cơ người bệnh ngay từ khi nhập viện.
Đồng thời đánh giá mức độ lâm sàng, tiến triển của bệnh để phân luồng vào các khoa.
Buồng bệnh phù hợp, thuận tiện cho theo dõi, chăm sóc và điều trị.